Thưa quý vị và các bạn, thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Trong những năm qua, công tác chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng và hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong công an nhân dân.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, chăm lo.
Bằng những việc làm thắm tình đồng chí đồng đội có ý nghĩa giáo dục chính trị và nhân văn sâu sắc.
Góp phần tích cực củng cố hậu phương công an nhân dân, tạo điểm tựa niềm tin cho cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, chiến đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vâng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng ghi nhận đánh giá Bộ Công an là một trong những ngành dẫn đầu phong trào đền ơn đáp nghĩa trong toàn quốc.
Đã có nhiều việc làm thiết thực, nghĩa cử cao đẹp, dành nguồn nhân lực, kinh phí lớn để xây dựng và sửa chữa nhà tình nghĩa.
Trợ cấp khó khăn và tạo điều kiện cải thiện đời sống vật chất tinh thần, chăm sóc các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng. Vâng, thưa quý vị, và cũng nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân về việc thực hiện chính sách đối với người có công trong Công an Nhân dân. Đầu tiên, xin cảm ơn đồng chí Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí Bộ trưởng, đồng chí đánh giá như thế nào về những cái kết quả thời gian qua trong thực hiện chính sách đối với người có công cũng như là các cái hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong Công an Nhân dân thời gian vừa qua? Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn coi trọng, đánh giá cao những cống hiến hy sinh to lớn của đồng bào chiến sĩ đối với Tổ quốc. Qua đó giáo dục lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc, củng cố lòng tin đối với Đảng, với chế độ của nhân dân, nâng cao ý thức, trách nhiệm và lòng biết ơn sâu sắc của các thế hệ sau này đối với thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với cách mạng, tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc, thúc đẩy thực hiện tốt các cái nhiệm vụ về kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước. Thực hiện chỉ thị số 14 ngày 19 tháng 7 năm 2017 của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác, đối với người có công với cách mạng, Bộ Công an cũng đã ban hành.